Hỏa hoạn bất ngờ xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại một quầy bar ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện khói nghi ngút, nhiều người đã hốt hoảng tháo chạy ra ngoài thoát thân.
Khoảng 12 h 30 phút trưa ngày hôm nay 17 tháng 6, trong lúc sử dụng bếp ga để nấu ăn ở khu vực tầng 4 của tòa nhà.
Nằm trên đường Nguyễn Đình Chính, phường 8, quận Phú Nhuận, nhân viên quán bar bất cẩn làm lửa bùng phát.
Một số người hô hoán tìm cách dập lửa nhưng bất thành, ngọn lửa nhanh chóng lan ra kèm theo nhiều khói đen tỏa ra.
Tòa nhà này có 4 tầng, trong đó tầng trên cùng dùng để kinh doanh quán bar, các tầng còn lại và tầng trệt dùng kinh doanh cà phê và khách sạn.
Thời điểm xảy ra cháy, nhiều người bên trong tòa nhà hoảng loạn ôm đồ tháo chạy.
Nhận được tin báo, công an phường có mặt di tản người dân khỏi khu vực nguy hiểm, bảo vệ hiện trường.
Tuyến đường Nguyễn Đình Chính cũng được phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy.
Sau ít phút có mặt, các chiến sĩ của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Phú Nhuận đã làm chủ được tình huống.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được dập tắt.